rất là an toàn thì cái hệ thống x quang và siêu âm nó mới đảm bảo được bền vững và lâu dài được
Những cái dốc thì khi những dốc gì các cái máy móc này nó phải đảm bảo là cái máy đó nó hạn chế rung lắc á, phải đến mức là rất là an toàn thì cái hệ thống X quang và siêu âm nó mới đảm bảo được bền vững và lâu dài được. Cho nên đó là một cái bài toán rất là hóc búa và các cái đội ngũ cùng nhau làm sau 2 tuần rất là tích cực.
Thì cuối cùng là cái xe nó ra đời.
Theo đánh giá, hệ thống xe X quang di động này hiện tại được xem là hiện đại nhất Việt Nam.
Với ba chức năng khám bệnh, chẩn đoán hình ảnh và siêu âm di động.
Sau dịch bệnh có thể sử dụng để khám, kiểm tra sức khỏe ở vùng sâu vùng xa.
Thậm chí ở những vùng không có điện vẫn có thể sử dụng được để phục vụ sàng lọc, cứu chữa cho bệnh nhân.